Thưa quý vị, so với đảo nổi, cuộc sống ở các đảo chìm thuộc quần đảo Trường Sa luôn khó khăn và gian khổ gấp nhiều lần.
Dù vậy, các thế hệ cán bộ chiến sĩ ở các đảo chìm luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Trong chuyến ra thăm, động viên cán bộ chiến sĩ nhân dân huyện đảo Trường Sa và nhà giàn JK1 trên thềm lục địa phía Nam của Tổ quốc mới đây.
Đoàn công tác số 9 của Quân chủng Hải quân phối hợp với Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương tổ chức lễ cắt băng khánh thành.
Công trình cơ sở y tế và nhà văn hóa đa năng trên đảo Tóc Tan Xê nhằm góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Đồng thời góp phần xây dựng thế trận phòng thủ vững chắc, là điểm tựa giúp cho cán bộ chiến sĩ hải quân cùng với ngư dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ và giữ vững chủ quyền.
Trong hải trình đến với Trường.
Sa năm 2024 mới đây, đơn vị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam thuộc Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương đã phối hợp cùng Quân chủng Hải quân.
Tổ chức khánh thành cơ sở y tế và nhà văn hóa đa năng đảo Tốc Tan Xê.
Công trình được xây dựng với kinh phí trị giá 38 tỷ đồng, được thiết kế đẹp, xây dựng hiện đại, tiện nghi, phù hợp với cảnh quan và môi trường trên đảo.
Đây là nơi sinh hoạt văn hóa, sơ cấp cứu, khám chữa bệnh cho chiến sĩ bộ đội, là nơi tránh bão cho ngư dân khai thác thủy hải sản quanh đảo.
Nhằm mục đích để hỗ trợ cán bộ chiến sĩ nâng cao cái đời sống vật chất và tinh thần cho cán bộ chiến sĩ.
Cũng như hỗ trợ chăm sóc y tế cho các ngư dân không may gặp những khó khăn trong quá trình ra khơi bám biển.
Với cái nhà văn hóa này, chúng tôi hy vọng cũng sẽ nâng cao ý chí, tinh thần cho cán bộ chiến sĩ để thực hiện cái nhiệm vụ.
Bảo vệ cái chủ quyền biển đảo của đất nước.
Có nhà văn hóa đa năng đây thì cũng thuận tiện cho việc sinh hoạt, ăn uống.
Còn chiến sĩ tụi em cùng khóa ra đây thì anh em cũng chiến sĩ chung nên là cũng giúp đỡ khó khăn lẫn nhau, đùm bẹp lẫn nhau.
Việc đưa công trình nhà văn hóa vào sử dụng, ngoài góp phần nâng cao chất lượng đời sống văn hóa tinh thần của quân và dân trên đảo Tốc Tan Xê.
Còn mang ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại tại huyện đảo Trường Sa.
Như chúng tôi đã thông tin ở các bản tin thời sự trước liên quan đến vụ nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì thịt tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh khẩn cấp mở thêm một đơn vị cấp cứu để tiếp nhận và điều trị cho bệnh nhân.
Theo số liệu thống kê của Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, đến chiều ngày 2 tháng 5.
Bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị cho gần 330 bệnh nhân.
Với các triệu chứng nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn bánh mì thịt.
Trong đó có 6 trường hợp bệnh nhi tiên lượng nặng được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng Nai.
Chiều 6 giờ ngày 30 tháng 4 là em ăn một ổ bánh mì.
Em mua 4 ổ về cả nhà em ăn.
Em ăn một ổ, con em ăn nửa ổ.
Đến 12 giờ đêm là em bắt đầu đau bụng, đi tiêu chảy, đau quằn quại luôn.
Xong cái em cũng đi.
Suốt rồi em cố ráng chịu chịu xong đến 3 giờ sáng.
Thì là hai đứa nhỏ ở nhà em nó bị đau bụng.
Bé lớn thì nó đau bụng thôi, nó chưa đi, còn nhỏ là đi tiêu chảy luôn.
Đến 5 giờ sáng là cả gia đình đi ra ngoài bệnh viện Long Khánh cấp cứu.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh.
Trước tình trạng quá tải bệnh nhân nhập viện.
Bệnh viện đã quyết định mở thêm một đơn vị cấp cứu và điều trị ngộ độc.
Chỉ trong vòng hơn 1 giờ đồng hồ.
Bệnh viện đã bố trí xong khu điều trị để tiếp nhận.
Tập trung điều trị cho bệnh nhân.
Chúng tôi mở ra một cái đơn vị này khoảng 70 giường.
Và sẽ tập trung nhận các cái bệnh mới và các cái bệnh mà quá tải của các khoa.
Và đưa xuống tập trung ở đây.
Chúng tôi huy động tất cả các bác sĩ.
Các bác sĩ từ hồi sức cấp cứu rồi các khoa nội, khoa nhiễm.
Rồi huy động tất cả các điều dưỡng để mà tập trung về cái đơn vị này.
Để điều trị tốt cho bệnh nhân.
Ngay sau khi ghi nhận sự việc.
Trung tâm Y tế, phòng y tế thành phố.
Long Khánh đã tiến hành kiểm tra cơ sở bánh mì B.
Và yêu cầu cơ sở tạm ngừng kinh doanh bánh mì.
Cho đến khi có kết luận của cơ quan chức năng.
Đồng thời phối hợp với cơ quan chức năng để tìm nguyên nhân vụ việc.
Trong thời gian tới, thành phố Long Khánh cũng sẽ rà soát lại.
Tất cả các hộ kinh doanh, đơn vị kinh doanh thức ăn lề đường.
Kiểm tra, hướng dẫn yêu cầu người dân thực hiện nghiêm quy định vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, trong vụ đại án Tân Hoàng Minh.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Kháng cáo xin giảm nhẹ án 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Dũng là người duy nhất trong 15 bị cáo kháng cáo.
Ngoài kháng cáo của ông Dũng, một số bị hại cũng kháng cáo.
Đề nghị tăng hình phạt với các bị cáo.
Yêu cầu được trả lãi cho số tiền mua trái phiếu tại vụ án này.
Hai bố con bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng 13 đồng phạm.
Bị Tòa án Nhân dân Hà Nội xét xử và tuyên án sơ thẩm.
Hồi cuối tháng 3.
Bản án đánh giá ông Dũng là chủ mưu, chỉ đạo xuyên suốt.
Do đó cần bị phạt mức án cao nhất.
Con trai ông Dũng là Đỗ Hoàng Việt.
Thực hiện theo lệnh cấp trên cũng là cha ruột.
Đóng góp vai trò giúp sức tích cực.
Gia đình ông Dũng đã nộp hơn 5.600 tỷ đồng.
Ba bị cáo còn lại hơn 900 triệu đồng.
Cùng với số tiền đã bị cơ quan điều tra thu giữ trước đó của Tân Hoàng Minh.
Tòa án kết luận toàn bộ thiệt hại đã được khắc phục đầy đủ.
Đây là một trong các tình tiết giảm nhẹ.
Để hội đồng xét xử quyết định tuyên án dưới mức thấp nhất của khung hình phạt.
Riêng với ý kiến của các bị hại về việc trả lãi.
Tòa sơ thẩm cho hay đây là vụ án hình sự.
Chỉ quyết định trách nhiệm bồi thường dân sự liên quan đến số tiền chiếm đoạt.
Nên không có căn cứ tính các loại lãi như bị hại yêu cầu.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành quyết định số 4.
Về việc phê duyệt điều chỉnh cục bộ quy hoạch cảng hàng không.
Đối với quy hoạch kết cấu hạ tầng sân bay, bổ sung bãi tập kết phương tiện.
Thiết bị mặt đất tại vị trí phía tây sân đỗ máy bay của nhà ga hành khách T2.
Bổ sung trung tâm đào tạo thực hành cho nhân viên cứu nạn chữa cháy tàu bay.
Tại vị trí phía tây nam của cảng.
Về quy hoạch hệ thống hạ tầng kỹ thuật chung.
Sẽ bổ sung quy hoạch nhà để xe cao tầng tại vị trí phía đông.
Đai kiểm soát không lưu cùng với hệ thống giao thông kết nối.
Là một trong ba ngư trường lớn của cả nước, tỉnh Bình Thuận đã triển khai nhiều giải pháp thiết thực.
Để quản lý hoạt động khai thác thủy sản, chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định iuu.
Điển hình như tăng cường tuyên truyền, triển khai, kiểm tra số sổ ghi chép.
Giám sát nhật ký hành trình tàu cá trước khi xuất bến.
Với số lượng tàu cá hơn 7.000.
Tỉnh Bình Thuận đã triển khai thực hiện chỉ thị số 30 năm 2018 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy khóa 13.
Về các nhiệm vụ và giải pháp cấp bách, tăng cường quản lý, ngăn chặn.
Chấm dứt tình trạng tàu cá, ngư dân khai thác hải sản bất hợp pháp tại vùng biển nước ngoài.
Trong đó, huyện đảo Phú Quý là địa phương có nhiều tàu cá nhất của tỉnh với hơn 1.600 tàu cá.
Từ khi bộ đội biên phòng tham gia vào công tác IUU như đi lên từng thuyền kiểm soát.
Kiểm tra các ngư cụ, thiết bị giám sát hành trình, quản lý được tàu cá.
Trước khi xuất bến, người dân cũng mang sổ giấy tờ lên trạm kiểm soát biên phòng để ký lệnh xuất bến. Trước khi các phương tiện xuất nhập bến thì cán bộ ở trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu cảng Phú Quý sẽ tiến hành kiểm tra thực tế trên phương tiện về toàn bộ về trang thiết bị.
Con người và phương tiện. Quá trình đánh bắt trên biển thì bà con ngư dân huyện đảo Phú Quý cơ bản chấp hành tốt mọi quy định của pháp luật.
Từ những việc làm này, hoạt động rất hiệu quả, nâng cao ý thức chủ tàu trong việc khai thác IUU.
Nhờ vậy, ngư dân có ý thức chấp hành các chủ trương, đường lối, chính sách.
Hợp tác với đơn vị, cung cấp tình hình đảm bảo hoạt động trên biển đảo.
Thường vụ Bộ Chỉ huy xác định nhiệm vụ phòng chống khai thác IUU là nhiệm vụ rất quan trọng.
Đảng ủy, Bộ Chỉ huy triển khai nhiều cái biện pháp, giải pháp khác nhau nhằm hạn chế.
Và tiến tới chấm dứt tình trạng tàu cá ngư dân vi phạm biển nước ngoài.
Cụ thể, tăng cường công tác tuyên truyền vận động quần chúng để nắm chắc, hiểu chắc cái quy định của pháp luật.
Về khai thác và đặc biệt là vi phạm vùng biển nước ngoài.
Thứ hai, tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Để sớm tháo gỡ thẻ vàng IUU, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sớm sửa đổi.
Bổ sung thông tư số 23 năm 2018 để tháo gỡ vướng mắc.
Tạo điều kiện cho các địa phương giải quyết dứt điểm nhóm tàu cá 30 để đưa vào quản lý.
Các đơn vị xây dựng bổ sung quy chế phối hợp giữa tỉnh Bình Thuận với các địa phương khác.
Lực lượng thực thi pháp luật trên biển để kiểm soát chặt chẽ.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm của tàu cá Bình Thuận hoạt động ngoài địa bàn tỉnh.
Với chính sách giảm 2% thuế giá trị gia tăng của nhà nước.
Được đánh giá có tác động tích cực trong các gói hỗ trợ phục hồi kinh tế.
Theo nghị quyết số 43 của Quốc hội.
Việc giảm thuế này sẽ góp phần làm giảm giá thành.
Từ đó thúc đẩy sản xuất kinh doanh và duy trì công ăn việc làm cho người lao động.
Và góp phần phục hồi kinh tế.
Với chính sách giảm thuế giá trị gia tăng.
Thì ngay từ đầu năm, hàng loạt hàng hóa tại siêu thị này đã được áp dụng mức giảm 2%.
Kết hợp với các chương trình khuyến mại khác của siêu thị.
Thì nhiều mặt hàng giá bán đã hấp dẫn người tiêu dùng hơn.
Hàng ngày chúng tôi tiếp cận với hơn 1 triệu lượt khách hàng.
Và đây là một cái hiệu quả.
Tức thời đối với tất cả các giao dịch mà chúng tôi đang thực hiện.
Vừa việc tiết kiệm được 2% chi phí vốn đầu tư.
Cũng như là thúc đẩy cho việc quan tâm tới việc khách hàng nhìn thấy được mức giá giảm.
Tương ứng với tỷ lệ mua sắm của họ.
Qua đó thì cũng kích thích được nhu cầu mua sắm hàng ngày của khách hàng.
Và đây là một tín hiệu rất đáng mừng đối với chúng tôi.
Còn với các doanh nghiệp sản xuất.
Giảm 2% thuế giá trị gia tăng đã mang lại nhiều lợi ích gián tiếp.
Như tăng doanh số bán hàng.
Từ đó thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Và duy trì công ăn việc làm cho người lao động.
Chúng tôi cũng đang tìm mọi cách để kiểm soát giá thành.
Thì cái việc giảm 2% thuế VAT cũng là việc mà trực tiếp giảm ngay vào giá thành sản phẩm.
Và nó cũng có thể là giúp người tiêu dùng có thể tăng thêm cái lượng mua.
Và khi tăng thêm lượng mua thì sẽ lại là một cái điểm tốt.
Để mà chúng tôi có thể tăng thêm cái sản lượng bán cũng như cái sản lượng sản xuất.
Nhờ chính sách tiếp tục giảm thuế giá trị gia tăng.
Các doanh nghiệp đã được tiếp thêm nguồn lực.
Từ đó tiêu thụ nội địa được đẩy mạnh.
Xuất khẩu được gia tăng trở lại.
Tuy nhiên, nền kinh tế trong nước vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn.
Sự hỗ trợ từ chính sách cần được tiếp tục để thúc đẩy tăng trưởng.
Của khu vực bán lẻ và dịch vụ, góp phần đạt được mục tiêu tăng trưởng năm 2024.
Đầu tư tư nhân còn rất là khiêm tốn và thấp hơn so với mọi năm.
Cho nên là những giải pháp giảm thuế phí theo tôi cần phải tiếp tục.
Trong 6 tháng cuối năm 2024 này.
Nó như là một cái giải pháp hỗ trợ.
Trợ của nhà nước để cho khu vực tư nhân trong nước hồi phục.
Không chỉ kéo dài thời hạn giảm 2% thuế giá trị gia tăng đến hết năm 2024.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng nên cân nhắc mở rộng đến tất cả các nhóm hàng hóa dịch vụ.
Đang gặp nhiều khó khăn cần được trợ lực.
Xác định công tác phát triển Đảng là nhiệm vụ thường xuyên và có ý nghĩa quan trọng.
Thời gian qua, các địa phương tại Đà Nẵng đã tập trung khắc phục khó khăn.
Chú trọng bồi dưỡng.
Tạo nguồn kết nạp đảng viên, qua đó đã góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ về công tác xây dựng Đảng trong tình hình hiện nay.
Ghi nhận tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Được giao nhiệm vụ hướng dẫn bồi dưỡng quần chúng ưu tú trong tri bộ.
Người đảng viên này thường xuyên nhắc nhở quần chúng thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.
Thông qua các cuộc trò chuyện thân tình, anh luôn động viên quần chúng tích cực rèn luyện.
Phấn đấu vào Đảng. Nắm bắt tư tưởng tâm của các đồng chí này hiện nay là để mà có đồng chí nhận thức đúng vì cái.
Xác định công tác đào tạo nguồn và phát triển đảng viên là nhiệm vụ trọng tâm.
Những năm gần đây, chi bộ này đã chủ động xây dựng kế hoạch đào tạo.
Bồi dưỡng cho quần chúng ưu tú tại thôn.
Không chỉ phân công đảng viên trực tiếp giúp đỡ.
Tri bộ cũng thường xuyên gặp gỡ để nắm bắt tư tưởng, nguyện vọng.
Để kịp thời giúp đỡ quần chúng đứng vào hàng ngũ của Đảng.
Cấp ủy thường xuyên là tổ chức xuống nắm bắt tâm tư tình cảm của quần chúng.
Cũng như cái sự phấn đấu tham gia cái phong trào ở địa phương.
Có đạt kết quả không?
Từ đó mới lấy đó lồm cái chuẩn để mà giới thiệu.
Đề nghị cấp trên phát triển đảng cho quần chúng.
Có thể thấy mặc dù được quan tâm chú trọng.
Nhưng nguồn phát triển đảng viên luôn là thách thức đối với các tri bộ tại khu vực nông thôn.
Bởi phần đông quần chúng trẻ tuổi có trình độ văn hóa thường đi làm ăn xa.
Hoặc tham gia tổ chức đảng ở nơi công tác.
Theo cái chỉ tiêu mà giao phát triển đảng thì chi bộ đã tìm nguồn trước đó một năm rồi.
Đã kèm cặp giới thiệu trước đó rồi, đã chọn rồi.
Cho nên những cái nguồn mà chúng tôi giới thiệu đi là.
Đảm bảo tất cả các nguyên tắc của Đảng về phát triển đảng viên.
Cho nên là sau khi mà phát triển đảng xong.
Những cái nguồn này để bổ sung cho cái hệ thống chính trị ở thôn.
Phát triển bảo đảm cả về số lượng và chất lượng.
Góp phần tăng thêm năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Là nhiệm vụ được Đảng ủy các xã trên địa bàn huyện Hòa Vang chú trọng thực hiện.
Thông qua nhiều cách làm khác nhau.
Nhờ đó việc triển khai các nghị quyết.
Chủ trương chính sách của Đảng vào cuộc sống ngày càng hiệu quả hơn.
Mở đầu là thông tin đáng chú ý trên báo Nhân dân.
Năm 2024, Việt Nam đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu gạo đạt hơn 5 tỷ đô la Mỹ.
Ngoài nhiệm vụ giữ vững diện tích gieo trồng lúa, bảo đảm tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Thì việc tập trung khai thác các thị trường mới cho xuất khẩu gạo là yêu cầu cần thiết.
Nhất là trong điều kiện cạnh tranh giữa các quốc gia xuất khẩu ngày càng gai gắt hơn.
Tuy nhiên, đại diện Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết.
Hiện công tác phát triển thị trường xuất khẩu gạo.
Chưa được hỗ trợ tương xứng với tiềm năng ngành hàng.
Tần suất và quy mô chưa đáp ứng được nhu cầu giao thương.
Hiệu quả kỳ vọng từ các doanh nghiệp và thương nhân.
Theo bài viết trên báo Lao động, trong chuỗi ngành hàng lúa gạo.
Thương lái đóng vai trò quan trọng.
Lực lượng này giúp cho các công ty lương thực dễ dàng thu mua cho người dân.
Đồng thời chia sẻ áp lực về nguồn vốn lưu động với doanh nghiệp.
Để nâng cao vai trò của thương lái, một số ý kiến cho rằng.
Thương lái cần được đăng ký hành nghề.
Khuyến khích tập hợp thương lái vào các nhóm, các câu lạc bộ.
Để trao đổi kinh nghiệm, cùng tiếp cận các nội dung tập huấn.
Từ đó giảm tình trạng bè kèo, mua bán nông sản kém chất lượng.
Hay trục lợi, cấu kết, gây chia rẽ, tác động tiêu cực đến giá cả.
Chuyển sang thông tin trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Áp lực trễ hạn thanh toán trái phiếu doanh nghiệp vẫn còn lớn.
Trong những tháng còn lại của năm nay.
Dù nhiều doanh nghiệp đã thanh toán trước hạn và gia hạn trái phiếu doanh nghiệp.
Ghi nhận thị trường cho thấy một số doanh nghiệp cũng đã ước lượng khó khăn.
Và áp lực thanh toán trái phiếu doanh nghiệp vẫn còn kéo dài.
Nên ngay từ bây giờ đã bắt đầu đàm phán với trái chủ để gia hạn trái phiếu.
Không để nước đến chân mới nhảy.
Qua đó, giảm bớt áp lực, giúp doanh nghiệp cân đối nguồn vốn để trả nợ gốc và lãi.
Cũng như giảm bớt việc nhà đầu tư phải đón nhận các thông tin tiêu cực trên thị trường.
Theo phản ánh trên báo Tuổi Trẻ, do giá sầu riêng tăng cao.
Nông dân tại nhiều địa phương đua nhau phá bỏ các vườn tiêu, cao su để trồng sầu riêng.
Dù các chuyên gia lên tiếng cảnh báo nhưng nhiều nông dân cho rằng giá sầu riêng.
Sẽ vẫn duy trì ở mức cao trong thời gian tới do cung không đủ cầu.
Vì vậy, cơ quan quản lý cần đẩy mạnh hỗ trợ sản xuất bền vững.
Đưa sầu riêng Việt Nam thâm nhập vào chuỗi sản xuất.
Trong đó tạo điều kiện và nhanh chóng cấp mã số vùng trồng.
Hỗ trợ nông dân kỹ thuật trồng sầu riêng theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Quỹ đất cho chăn nuôi bị thu hẹp, giá cả bấp bênh, đầu ra không ổn định.
Và dịch bệnh vẫn phát sinh là những thách thức lớn mà ngành chăn nuôi Hà Nội.
Đang phải đối mặt ứng phó.
Để tháo gỡ khó khăn và phát triển chăn nuôi theo hướng bền vững.
Báo Kinh tế và Đô thị đăng tải ý kiến của các chuyên gia về lĩnh vực chăn nuôi cho rằng.
Hà Nội cần hoàn thiện cơ chế chính sách, nhất là việc quy hoạch chăn nuôi tập trung.
Đối với các huyện nằm trong quy hoạch, đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp.
Hợp tác xã, đầu tư, ứng dụng công nghệ cao vào chăn nuôi tại các địa phương trọng điểm.
Là một trong những trung tâm du lịch có lượng du khách đông nhất cả nước.
Trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, bên cạnh những sản phẩm truyền thống.
Nhiều sản phẩm du lịch mới đang góp phần tăng sức hấp dẫn cho du lịch Hà Nội.
Theo ghi nhận trên báo Hà Nội Mới, điểm nhấn của du lịch thủ đô trong kỳ nghỉ lễ năm nay.
Là việc Hà Nội khai trương sản phẩm du lịch mới, kết nối các điểm du lịch.
Ứng Hòa, Thanh Oai, Mỹ Đức, đồng thời công bố điểm đến du lịch cộng đồng bản Miền, huyện Ba Vì.
Dựa trên giá trị văn hóa và nghề làm thuốc nam lâu đời của đồng bào dân tộc Giao sinh sống tại Ba Vì.
Sản phẩm này đã thu hút một lượng lớn du khách đến trải nghiệm.
Theo thông tin trên báo Đại đoàn kết, năm nay, trường Đại học Sư phạm Hà Nội có hơn 11.500 thí sinh.
Đăng ký dự thi kỳ thi đánh giá năng lực tăng gần gấp 2,5 lần so với năm 2000.
Kỳ thi này sẽ diễn ra vào ngày 11 tháng 5.
Theo đánh giá từ các chuyên gia, kỳ thi đánh giá năng lực không phải là kỳ thi tuyển sinh đại học thông thường.
Mà ý nghĩa lớn hơn, tác dụng phổ cập hơn là để thay đổi cách dạy và học, kể cả thay đổi cách đào tạo giáo viên.
Hiện cả nước có gần 10 kỳ thi xét tuyển đại học riêng, đông nhất là kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và Đại học Quốc gia Tp Hcm, kỳ thi đánh giá tư duy của trường Đại học Bách khoa Hà Nội và kỳ thi của các trường công an.